Theo số liệu thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, hiện có khoảng 26.000 thí sinh chưa dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 1.
Việc dịch bệnh còn diễn biến phức tạp khiến một số địa phương cũng không thể tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt hai.
Vâng, nhiều địa phương xem xét đặc cách công nhận tốt nghiệp cho các thí sinh có đủ điều kiện.
Nhưng việc tuyển sinh đại học đối với nhóm thí sinh sẽ được thực hiện như thế nào?
Bộ Giáo dục và Đào tạo cùng với các trường đại học cũng đã có những phương án tuyển sinh cho các nhóm thí sinh này.
Nhằm đảm bảo không để thí sinh nào bị bỏ lại phía sau.
Do dịch bệnh COVID-19 vẫn đang có diễn biến phức tạp.
Nên Hà Nội và một số địa phương khác đã quyết định đặc cách cho các thí sinh dự thi đợt 2 được công nhận xét tốt nghiệp.
Đỗ Hải Linh là một trong những thí sinh được xét đặc cách tốt nghiệp lần này.
Tuy nhiên, với học lực của mình, Hải Linh mong muốn được đăng ký nguyện vọng vào Đại học Sư phạm.
Việc không có điểm thi tốt nghiệp đã khiến Hải Linh lo lắng.
Hải Linh chỉ là một trong rất nhiều thí sinh không thể dự thi cả hai đợt nhưng lại có nguyện vọng được xét tuyển đại học.
Điều các em mong muốn lúc này là các trường đại học có thể mở thêm đợt xét tuyển học bạ để phù hợp với những thí sinh như mình.
Hiểu được điều này, hiện nhiều trường đại học cũng đã.
Có phương án riêng với nhóm thí sinh được đặc cách tốt nghiệp.
Nhìn lại những năm trước, việc xét học bạ thường chỉ phổ biến ở các trường top dưới, hướng tới.
Với những thí sinh có trình độ học tập ở mức trung bình thì trong điều kiện mới, xét tuyển học bạ đang dần chiếm ưu thế. So với năm ngoái thì cái năm nay chúng tôi tăng cái chỉ tiêu lên một chút, cái tỷ trọng về xét bạ lên một tí, 10%.
Thì cũng xuất phát từ thí sinh trở thành sinh viên mà họ xét học bạ thì họ có một cái năng lực học tập khá tốt và chúng tôi tin vào kết quả học và trung học phổ thông của các em.
Bên cạnh việc xét tuyển học bạ.
Mới đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đề nghị Đại học Quốc gia Hà Nội.
Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức kỳ thi đánh giá năng lực cho các thí sinh không thể dự thi đợt.
1, đợt 2. Thì chúng tôi căn cứ vào số lượng thí sinh của từng tỉnh, từng tỉnh thành.
Bao nhiêu thí sinh có đủ xây dựng một điểm thi, một phòng thi không?
Nếu như đủ điều kiện để xây dựng một điểm thi, một phòng thi.
Thì Đại học Quốc gia Hà Nội và trung tâm khảo thí sẽ đến tỉnh thành đó để thực hiện kỳ thi đánh giá năng lực cho các em.
Thời gian thi có thể là nhiều ngày, nhiều đợt.
Và kết quả thi cũng được công bố ngay lập tức.
Sau khi kiểm kết thúc. Như vậy, nhiều thí sinh không thể dự thi cả hai kỳ thi sẽ vẫn còn nhiều cơ hội để bước vào cánh cửa trường đại học cao đẳng.
sẽ không có thí sinh nào bị bỏ lại phía sau do tình hình dịch bệnh đúng như tinh thần xuyên suốt của ngành giáo dục trong thời gian qua